Thông tin thêm về vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Tại chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Bạc Liêu đã tiến hành khám xét trụ sở chi nhánh công ty F88.
Tại địa chỉ khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu và nơi ở của các nhân viên công ty.
Để tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, phát hiện vào ngày 22 tháng 8.
Tại khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Công an tp Bạc Liêu cũng đã có công văn về việc hỗ trợ xác định việc hoạt động.
Của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 đến Ủy ban nhân dân tỉnh.
Qua đối chiếu với các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Từ khi áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên địa bàn tỉnh đến nay thì chỉ có loại hình dịch vụ cần thiết, thiết yếu.
Theo quy định mới được phép hoạt động.
Chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bạc Liêu không thuộc đối tượng.
Theo quy định được hoạt động.